Kính chào quý vị, liên quan đến vụ phóng hỏa khiến 3 người tử vong tại căn nhà trên đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nhu, trú tại tỉnh Hà Nam là hung thủ gây án.
Trước đó, Nhu mặc đồ xe ôm công nghệ điều khiển xe máy chở theo căn xăng 20 lít đến nhà nạn nhân.
Tại đây giữa Nhu và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn, Nhu dùng hung khí sát hại nạn nhân rồi khóa cửa châm lửa đốt.
Sau khi gây án, nghi phạm bỏ xe máy cởi áo khoác tẩu thoát.
Khi đám cháy được dập tắt, lực lượng chức năng phát hiện người phụ nữ cùng hai cháu bé tử vong.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Nhu thừa nhận gây ra vụ án mạng trên là do mâu thuẫn tình cảm.
Lực lượng cảnh sát 113 phối hợp với công an xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Vừa khống chế thành công một đối tượng không mặc quần áo có biểu hiện ngáo đá, cầm rìu cố thủ bên trong căn nhà hoang ở xã Hàm Thắng.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay, sau khi đến hiện trường nhận thấy tình hình đối tượng có thể gây thương tích cho người dân xung quanh.
Lực lượng công an đã bao vây không cho đối tượng ra ngoài.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã khống chế được đối tượng trên, đưa về trụ sở công an xã để làm việc.
Sau đó đối tượng đã được đưa đến khoa điều trị tâm thần của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận để điều trị.
Qua xác minh, đối tượng tên Mạc Anh Minh trú tại phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết.
Sau khi cướp giật được chiếc điện thoại tại huyện Tân Uyên, đối tượng di chuyển lên huyện Tam Đường và thành phố Lai Châu để bán.
Sau đó bị bắt giữ tại thành phố Lai Châu.
Cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Ngọc Hiến.
Đối tượng có hành vi cướp giật điện thoại tại tỉnh Lai Châu để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cụ thể vào ngày 20 tháng 11, Công an huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu tiếp nhận tin báo của anh Nguyễn Minh Đức, trú tại huyện Than Uyên.
Về việc vào khoảng 21 h 45 phút cùng ngày, có một đối tượng là nam thanh niên đến cửa hàng điện thoại ở tổ dân phố 32, thị trấn Tân Uyên.
Lừa mua điện thoại rồi cướp giật hai chiếc điện thoại di động iPhone trị giá hơn 20 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Tân Uyên đã khẩn trương phân công lực lượng, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sau 18 giờ vào cuộc xác minh truy xét, các lực lượng phối hợp thuộc công an tỉnh Lai Châu đã xác định được đối tượng gây án là Phạm Ngọc Hiến.
Đến 16 h ngày 21 tháng 11, Hiến bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa bàn phường Tân Phong, thành phố Lai Châu.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Nhật Trường, trú tại xã Sơn Thủy, huyện A Lưới về hành vi xâm nhập trái phép và tấn công mạng máy tính của công ty MGI.
Có địa chỉ tại khu đô thị mới An Cựu, phường An Đông, tp Huế.
Trước đó vì mâu thuẫn cá nhân, đối tượng Nguyễn Nhật Trường sử dụng máy tính xách tay của mình.
Thực hiện xâm nhập vào thư điện tử, email của các nhân viên trong công ty MGI.
Sau khi xâm nhập, Trường đọc các nội dung trao đổi nội bộ trong công ty và phát hiện địa chỉ các trang web của khách hàng của công ty MGI tại Hoa Kỳ.
Đối tượng lập ra một thư điện tử nặc danh để giả danh mình là nhóm hacker tại Nhật Bản.
Nhắn tin đe dọa gửi tới các thư điện tử của các nhân viên đối tác công ty MGI tại Hoa Kỳ.
Ngoài tấn công trang web của công ty, các đối tác của MGI, đối tượng còn thực hiện 3 đợt tấn công vào hai trang web do công ty MGI quản lý.
Gây nên mối đe dọa thường xuyên liên tục đến hệ thống của công ty MGI.
Bên cạnh những tiện ích đáng kể cho đời sống, mạng xã hội còn trở thành mảnh đất màu mỡ cho tội phạm hoạt động.
Trong đó có hành vi mua bán vũ khí vật liệu nổ.
Để đấu tranh với loại tội phạm này, Công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường công tác quản lý.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn kịp thời các điểm mua bán vũ khí, linh kiện chế lắp súng và xử lý nghiêm những đối tượng phạm tội.
Ngày 21 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đang điều tra xử lý đối tượng Lê Hà Nam.
Trú tại xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, đối tượng đầu mối cung cấp linh kiện chế tạo súng cho toàn quốc qua mạng xã hội.
Hơn 1.500 linh kiện các loại phục vụ cho việc chế lắp súng như bộ phận cò súng, van bơm hơi, đồng hồ đo áp suất.
Đèn laser, ốp thước ngắn, van bơm, xả hơi được thu giữ.
Lợi dụng việc đăng ký kinh doanh mua bán đồ điện gia dụng tại nhà, Lê Hà Nam đã tạo vỏ bọc để tàng trữ các loại linh kiện.
Phục vụ cho việc chế tạo, lắp súng và đăng ký các kênh bán hàng online nhằm cung cấp hàng cho nhiều người trên toàn quốc.
Đối tượng Nam còn mua linh kiện để chế ráp súng từ nhiều nguồn khác nhau.
Chủ yếu có nguồn gốc từ nước ngoài về tàng trữ tại nhà, sau đó thông qua mạng xã hội giao bán.
Trung bình mỗi tháng, Nam đã bán được hơn 1.000 đơn hàng linh kiện cho nhiều đối tượng ở các địa phương trên cả nước.
Các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, các đối tượng thành lập các trang mạng xã hội.
Các trang Facebook, Zalo và các kênh YouTube riêng để giới thiệu sản phẩm, giới thiệu các linh kiện súng.
Có những đối tượng mà muốn đặt mua thì sẽ liên lạc trực tiếp qua các đối tượng này bằng các Zalo và các trang mạng xã hội đó.
Sau đó về lắp ráp để chế tạo thành các vũ khí có tính sát thương rất là cao, gây nguy hiểm đến tính mạng.
Liên quan đến vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh làm rõ 8 đối tượng.
Nhiều nơi, thu giữ 8 khẩu súng, 800 viên đạn và linh kiện phục vụ cho việc chế ráp súng.
Điều đáng nói, việc mua bán qua mạng xã hội, hầu hết các đối tượng ẩn danh, dùng nick ảo.
Các đối tượng thực hiện thỏa thuận giao dịch kín để trốn tránh cơ quan chức năng nên việc điều tra gặp nhiều khó khăn.
Trong quá trình đấu tranh thì gặp rất là nhiều khó khăn vì đối tượng này hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng tạo vỏ bọc là cơ sở kinh doanh điện nước tại nhà và hoạt động trên không gian mạng.
Do đó công tác điều tra xử lý cũng gặp nhiều khó khăn.
Với tinh thần quyết tâm đấu tranh phòng chống tội phạm, thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tổ chức điều tra.
Triệt phá được các đối tượng này có liên quan để xử lý trước pháp luật nằm mang tính răn đe.
Có thể nói, việc mua bán linh kiện súng dễ dàng qua mạng xã hội là yếu tố tiềm ẩn mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Chính vì thế, cùng với việc đấu tranh của lực lượng công an, còn cần trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Và sự tham gia vào cuộc tích cực của các tầng lớp nhân dân nhằm kịp thời thông tin.
Phát hiện các trường hợp chế tạo, tàng trữ, sử dụng súng trái phép ngay từ địa bàn cơ sở.
Trong các ngày từ 15 đến 19 tháng 11, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Điện Biên, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Và đồn biên phòng Sipafin đã bắt giữ 3 vụ 10 đối tượng, giải cứu một nạn nhân.
Trong đó khởi tố vụ án hình sự một đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào ngày 15 tháng 11, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với công an tỉnh Phong Sa Lì, Lào giải cứu một công dân Việt Nam là Hà Văn Quý nhập cảnh từ Myanmar sang Lào.
Tại Lào, Quý liên hệ với một số đối tượng để được đưa về Việt Nam.
Để về được Việt Nam, Quý phải trả số tiền 70 triệu đồng.
Do không có tiền, Quý đã thông tin sự việc đến lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên để cầu cứu.
Tiếp đến ngày 17 tháng 11, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Đã phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phát hiện năm đối tượng gồm bốn nữ một nam có biểu hiện nghi vấn xuất nhập cảnh trái phép nên tiến hành kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được giấy tờ hợp pháp.
Khai nhận vừa được một đối tượng đưa dẫn qua lối mòn để nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Ngày 18 tháng 11, đồn biên phòng Sipafin tiếp tục bắt giữ hai đối tượng Phàn Sìn Sản và Tẩn Sái Hịt.
Về hành vi nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Hai đối tượng khai nhận trước đây đã xuất cảnh trái phép sang Lào để khai thác lâm sản.
Khi quay trở về thì bị phát hiện bắt giữ.
Chỉ trong một tuần thực hiện các chuyên đề xử lý vi phạm giao thông qua quốc lộ 1 và quốc lộ 20.
Các tổ công tác của công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an các đơn vị dọc tuyến.
Phát hiện xử lý gần.
công an tỉnh đồng nai đã phát hiện xử lý gần một chín trăm linh trường hợp vi phạm ghi nhận tại tỉnh đồng nai
Điều khiển xe ô tô, xe mô tô vi phạm nồng độ cồn, ma túy, vi phạm tốc độ.
Điều khiển phương tiện đi không đúng phần đường, làn đường.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 11, 16 tổ công tác của Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Đã ra quân xử lý các lỗi vi phạm với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ trong xử lý vi phạm giao thông.

Kiểm soát hơn 27.000 phương tiện, gồm hơn 3,8 nghìn xe khách, hơn 6.000 xe tải, hơn 4,4 nghìn xe con, hơn 2,4 nghìn xe container và gần 8,9 nghìn xe máy các loại.
Qua đó đã phát hiện hơn 1,9 nghìn trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, sử dụng ma túy, vi phạm tốc độ và các vi phạm khác.
Vẫn tiếp tục duy trì với các cái tổ này và phối hợp với công an địa phương, công an các huyện đi qua các cái tuyến quốc lộ.
Và tập trung xử lý, tuyên truyền, rồi là điều tra cơ bản, rồi là tập trung.
Xử lý quyết liệt để làm sao không để mà gián đoạn, để làm sao giảm tai nạn giao thông, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.
Trong những ngày tới, các tổ công tác tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương dọc tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 20.
Duy trì việc kiểm tra trật tự an toàn giao thông, quyết liệt xử lý các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ.
Xe không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, xe ô tô, xe khách chở quá số người quy định.
Và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe giả, với mục tiêu đảm bảo an toàn giao thông cho người dân khi lưu thông trên đường.
Hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông do rượu bia và ma túy gây ra, đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản cho người dân khi tham gia giao thông.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hành vi phạm tội của bị cáo Đỗ Anh Dũng thể hiện qua việc thông qua các công ty con phát hành 9 gói trái phiếu riêng lẻ.
Để chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng của 6.600 nhà đầu tư.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là bị can Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Nguyễn Mạnh Hùng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt. Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông. Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và Phùng Thế Tính, cựu giám đốc tài chính kế toán của Tập đoàn Tân Hoàng Minh và một số bị can khác.
Cơ quan truy tố cáo buộc mục đích của tập đoàn Tân Hoàng Minh là huy động và chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư thứ cấp, trong đó chủ yếu là người dân, những nhà đầu tư không chuyên.
Với các thủ đoạn trên, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu, hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó, Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại và cơ quan điều tra Bộ Công an thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Liên quan đến vụ phóng hỏa khiến 3 người tử vong tại căn nhà trên đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nhu, trú tỉnh Hà Nam.
Nhu là hung thủ gây ra vụ án mạng trên.
Trước đó Nhu mặc đồ xe ôm công nghệ điều khiển xe máy chở theo can xăng 20 lít đến nhà nạn nhân.
Tại đây giữa Nhu và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn.
Nhu dùng hung khí sát hại nạn nhân rồi khóa cửa châm lửa đốt.
Sau khi gây án, nghi phạm bỏ xe máy, cởi áo khoác, tẩu thoát.
Khi đám cháy được dập tắt, lực lượng chức năng phát hiện người phụ nữ cùng với hai cháu bé tử vong.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Nhu thừa nhận gây ra vụ án mạng trên là do mâu thuẫn tình cảm.
Một đường dây tội phạm chuyên sản xuất điều chế ma túy dưới dạng nước vui có quy mô lớn vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá.
Xác định tính chất phức tạp của đường dây, tiềm ẩn hậu quả khôn lường đối với thế hệ trẻ.
Tháng 3 vừa qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác lập chuyên án quyết tâm khám phá tổ chức tội phạm.
Nguy hiểm này, không để các đối tượng đầu độc thế hệ trẻ.
Sau gần 3 tháng xác minh, ban chuyên án xác định cầm đầu đường dây là Nguyễn Thị Hoài, 31 tuổi, trú tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Hoài từng làm DJ ở nước ngoài.
Có thời gian này, Hoài học được công thức pha chế ma túy nước vui.
Nhận thấy đây là mặt hàng siêu lợi nhuận, Hoài về nước tuyển mộ thêm người, bắt tay vào sản xuất hàng cấm.
Thủ đoạn của đối tượng là mua bán ma túy qua mạng xã hội.
Chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Thuê các công ty vận chuyển đưa ma túy, các loại phụ gia, bao bì đóng gói về Việt Nam, tập kết tại kho ở tp hcm.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng thường xuyên thay đổi nơi cất giấu, pha chế, đóng gói ma túy.
Cuối tháng 5 năm 2023, trinh sát nhận được thông tin các đối tượng đóng gói xong ma túy chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Xác định đây là thời điểm thích hợp để phá án.
Ban chuyên án đã huy động hơn 200 cán bộ chiến sĩ, chia thành 18 tổ, bố trí theo dõi, giám sát 11 đối tượng chính và 7 địa điểm pha chế, đóng gói và cất giấu ma túy.
Kết quả, ban chuyên án tạm giữ 17 đối tượng, thu 217 kg ma túy tổng hợp các loại, 208 kg vỏ bao bì, cùng nhiều loại dụng cụ, phương tiện dùng vào việc pha trộn, đóng gói, vận chuyển ma túy.
Ước tính số bao bì, các đối tượng có thể đóng gói được khoảng 1 tấn ma túy nước vui.
Mở rộng vụ án, tháng 8 năm 2022.
Ban chuyên án bắt giữ Bùi Trung Nguyên, 18 tuổi, thu giữ 3 kg ma túy tổng hợp cùng băng chuyền, bột, phụ gia, bao bì dùng vào sản xuất, đóng gói ma túy.
Đến nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.